Trong những năm gần đây, du lịch ở Sapa, tỉnh Lào Cai đã có bước phát triển mạnh mẽ.
Ngoài việc khai thác các lợi thế về khí hậu, địa thế.
Thì chính quyền và người dân địa phương đã biết khai thác các giá trị văn hóa bản địa.
Phát huy lợi ích từ du lịch gắn với phát triển kinh tế bền vững.
Nhờ đó, đồng bào dân tộc Mông ở Sapa đã có cuộc sống khá giả hơn.
Đây là ngôi nhà trị giá 3 tỷ đồng của gia đình anh Sùng A Xèo tại xã Mường Hoa, thị xã Sapa.
Anh Xèo cho biết số tiền để xây ngôi nhà này là sự dành dụm của gia đình.
Nhờ việc làm nhà nghỉ cộng đồng homestay từ vài năm trước.